Chị Thanh Xuân này, chị đã bao giờ được đến chợ vùng cao, nhất là vào dịp cuối năm chưa ạ?
Vâng, thưa chị Tố Uyên và thưa quý vị khán giả, đi chợ ngày cuối năm thì có lẽ là điều rất bình thường đối với mọi người.
Thế nhưng đi chợ vùng cao thì không phải ai cũng đã từng đi. Bởi ở phiên chợ vùng cao thì không chỉ là nơi mua sắm.
Trao đổi hàng hóa mà có thể coi là nơi tụ hội những nét văn hóa đặc sắc nhất của đồng bào địa phương.
Và ít phút nữa đây thì mời quý vị hãy cùng chúng tôi tới Bắc Hà, Lào Cai đi phiên chợ Giáo Cái, phiên chợ cuối cùng trong năm cũ để thêm một lần yêu hương đất, yêu tình người nơi đây.
Cùng anh ta đi hội xuân, ngày vui nào nữa chợ phiên Bắc Hà.
Từ sáng sớm, dòng người khắp nơi đã đổ về chợ phiên Bắc Hà với váy áo rực rỡ sắc màu.
Khu chợ dường như đông hơn, gương mặt mỗi người như rạng rỡ hơn và hàng hóa cũng đa dạng hơn những phiên chợ trước.
Chị Thao Thị Bà cùng nhiều người dân trong thôn Lùng Chú mang hương trầm, thứ hương truyền thống của đồng bào Mông Thải Giang Phố xuống chợ bán.
Trong không gian nhộn nhịp của phiên chợ Tết, mùi hương thơm cũng làm cho không khí thêm ấm cúng và đậm dư vị ngày Tết hơn.
Những bó hương rực rỡ này là thành quả của cả một năm những người phụ nữ Mông Thải Giang Phố Tảo Tân chăm chút và ẩn chứa trong đó nhiều giá trị truyền thống của.
Dân tộc. Nói chung là cả một năm, dưới lúc nào là làm lúc đấy.
Lúc nào là đi chặt tre về lúc đấy phải chẻ nó từ bé bé này là ở nhà cũng phải hơ nó đe hết, phải phơi khô ra, nói chung là dưới lúc nào làm lúc đấy.
Người bán đều mang đến chợ một đặc sản của địa phương mình để làm phong phú thêm cho phiên chợ Tết.
Chén rượu ngô trong vắt và thơm lừng này đủ làm say lòng bất cứ du khách nào đến đây.
Trong phiên chợ cuối năm, bà Sùng Thị Mùa phấn khởi khi rượu bán chạy hơn, gia đình sẽ có thêm tiền tiêu Tết.

chén rượu ngô trồng vắt và thơm lừng này đủ làm say lòng bất cứ du khách nào đến đây
Những hình ảnh này có lẽ gây ấn tượng không nhỏ với những người lần đầu tiên đặt chân đến chợ phiên.
Lần đầu tiên tôi đến với Lào Cai và thật may mắn khi tôi được đến thăm phiên chợ Tết cuối cùng ngày hôm nay.
Tôi chưa bao giờ được thấy những cảnh sắc thú vị như thế này. Rất tuyệt vời.
And that's all. And thank you all. Đồng bào vùng cao xuống chợ phiên không chỉ để mua sắm mà còn để chơi chợ, để gặp gỡ giao lưu, để mời nhau đi dự lễ hội mùa xuân.
Vui là phiên chợ hôm nay đông đủ, đông đảo anh em gần xa các xã của các vùng miền đều tập trung về Bắc Hà.
Nhộn nhịp vào trong không khí Tết để mừng thêm một cái tuổi mới, một cái sức khỏe mới.
Và lấy niềm tin để làm những công việc và làm ăn cho năm sau.
Những bao tải hàng hóa xếp gần nhau san sát, nhìn những nụ cười rạng ngời trên gương mặt của các bà, các chị, các cô gái người Mông.
Có lẽ bán được hàng hay không không còn là điều quá quan trọng.
Niềm vui trong phiên chợ cuối năm đã giúp họ có thêm một mùa xuân ấm áp và an lành.